Đường Cao Văn Lầu, tuyến đường huyết mạch của tỉnh Bạc Liêu, ra cửa biển phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu.
Đây là tuyến đường cực kỳ quan trọng trong việc thực hiện chiến lược phát triển kinh tế biển.
Theo tinh thần nghị quyết của Trung ương Đảng.
Tuy nhiên nhiều năm qua tuyến đường này hư hỏng rất trầm trọng.
Mặc dù Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu và Bộ Giao thông Vận tải đã phê duyệt dự án cải tạo nâng cấp từ 7-8 năm nay.
Nhưng việc thi công ì ạch kéo dài của các nhà thầu đã gây bức xúc bất bình trong nhân dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bạc Liêu.
Tuyến đường Cao Văn Lầu dài gần 10 km, nối từ trung tâm thành phố Bạc Liêu đến cửa biển của tỉnh.
Tuyến đường này được nâng cấp giải nhựa cách đây hơn 20 năm, từ khi chưa chia tách tỉnh.
Nên đến nay không còn đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Đặc biệt khi tỉnh Bạc Liêu xác định phát triển kinh tế biển có ý nghĩa chiến lược.
Chính vì vậy, từ nhiều năm qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã lập dự án trình chính phủ.
Và Bộ Giao thông Vận tải đầu tư mở rộng nâng cấp tuyến đường này.
Nhằm khai thác hiệu quả tiềm năng to lớn từ nền kinh tế biển của địa phương.
Theo đó, Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải đã quyết định đầu tư trên 200 tỷ đồng.
Giúp tỉnh Bạc Liêu cải tạo, nâng cấp tuyến đường này.
Tuy nhiên, tiến độ thi công rất ì ạch, kéo dài hơn 5 năm qua.
Đã ảnh hưởng rất lớn đến phát triển kinh tế xã hội, gây bức xúc bất bình trong nhân dân. Thưa quý vị, hiện nay chúng tôi đang có mặt tuyến đường này là cái tuyến đường Cao Văn Lầu của tỉnh Bạc Liêu. Tuyến đường này nối từ trung tâm thành phố đến cửa biển của tỉnh 10 km. Được biết là cách đây đã 10 năm, tỉnh Bạc Liêu và Bộ Giao thông Vận tải đã có cái dự án cải tạo và nâng cấp tuyến đường này. Tuy nhiên là do nhiều nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Việc thi công cải tạo nâng cấp và tiến hành ì ạch cho nên là rất khó khăn trong cái việc đi lại của người dân, đặc biệt là rất khó khăn trong cái việc mà phát triển kinh tế xã hội. Chính do việc thi công cải tạo nâng cấp kéo dài nhiều năm nên tuyến đường này hiện hư hỏng rất trầm trọng.
Cũng tại đây trong thời gian qua đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ tai nạn thương tâm.
Trong đó có nguyên nhân đường nhiều ổ voi, ổ bò và ngập nước như thế này.
Là tuyến đường trọng điểm duy nhất từ trung tâm thành phố Bạc Liêu ra cửa biển phường Nhà Mát.
Nơi có nhiều dự án công nghiệp, khu du lịch của tỉnh.
Chính vì vậy, lưu lượng các loại xe qua lại trên tuyến đường này.
Là rất lớn, song đường xuống cấp trầm trọng đã đẩy hàng chục ngàn người dân.
Lâm vào cảnh khó khăn trong việc đi lại, kinh doanh buôn bán và mọi sinh hoạt hàng ngày.
Khiến cho nhân dân vô cùng bức xúc.

Và Ủy ban Nhân dân thành phố Bạc Liêu tiến hành dặm vá những đoạn ngập nước.
chính vì vậy lưu lượng các loại xe qua lại trên tuyến đường này
khiến cho nhân dân vô cùng bức xúc
chính vì vậy lưu lượng các loại xe qua lại trên tuyến đường này
Kiện phát triển kinh tế xã hội vùng ven biển, đồng thời đáp ứng yêu cầu đi lại của nhân dân.